Trong ngày hôm nay 20 tháng 9, các lực lượng chức năng tại các địa phương như Thừa Thiên Huế, Hà Tĩnh, Nghệ An và Quảng Nam.
Đang tiếp tục tập trung giúp người dân khắc phục thiệt hại do bão số 5 gây ra.
Và cùng với đó thì tại các địa bàn vùng núi, do mưa lớn, sạt lở đất đã gây chia cắt một số địa bàn khu dân cư.
Công tác ứng phó với những hậu quả sau cơn bão số 5 hiện đang được chính quyền địa phương gấp rút triển khai.
Tại huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh, một trong những địa phương bị thiệt hại nặng nề nhất sau khi bão tan.
Chính quyền địa phương đã tập trung giúp dân lập lại nhà, sớm ổn định cuộc sống.
Công ty điện lực Hà Tĩnh cũng huy động tối đa nhân lực phương tiện đang khẩn trương khắc phục sự cố lưới điện.
Với quyết tâm trong ngày hôm nay, 100% khách hàng sẽ được cấp điện trở lại.
Tại một số địa phương trên địa bàn huyện Hương Sơn vẫn còn ngập cục bộ.
Nhiều tuyến đường đang bị chia cắt, nhiều thôn bị cô lập.
Tại Quảng Nam, do ảnh hưởng của bão số 5, hơn 8.000 người dân đồng bào Cơ Tu tại huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam đang bị cô lập hoàn toàn.
Do tuyến đường từ trung tâm huyện Tây Giang đi các xã vẫn còn hơn 100 điểm sạt lở.
Vấn đề lương thực thực phẩm cho 6 xã bị cô lập là vấn đề nan giải nhất, chỉ có thể cầm cự được khoảng 3 tuần.
Huyện Tây Giang cho biết nếu dốc toàn lực thì phải khoảng 10 ngày nữa mới thông đường.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 5, trên địa bàn các xã Nang Ngoi, Bắc Lý và Mỹ Lý, huyện Kỳ Sơn, Nghệ An có mưa to đã gây gãy đổ cây cối, sạt lở đất đá, gây ách tắc giao thông tại một số tuyến đường, một số bản giáp biên giới Việt Nam, Lào bị cô lập.
Sạt lở cũng đã vùi lấp 8 con trâu của người dân.
Ngoài ra mưa lũ cũng làm hư hại hơn 2.000 ha lúa ở huyện Hưng Nguyên, Nghi Lộc, hơn 100 ha diện tích nuôi trồng thủy sản ở thành phố Vinh và huyện Nghi Lộc.
Còn tại Thừa Thiên Huế, trận mưa bão vừa qua đã làm sập hoàn toàn 10 ngôi nhà, hàng nghìn ngôi nhà khác cũng bị tốc mái.
Cuộc sống của người dân vùng chịu ảnh hưởng đang đối mặt với nhiều khó khăn khi dự báo mưa vẫn còn có thể tiếp diễn.
Huy động các nguồn lực giúp người dân sớm ổn định đời sống là nội dung quan trọng nhất được tỉnh Thừa Thiên Huế khẩn trương triển khai vào thời điểm này.